Sau 10 ngày được các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai điều trị tích cực, các xét nghiệm sau cùng đã cho thấy sức khỏe của 10 bệnh nhân trong vụ tai biến chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã ổn định và có thể quay trở lại với việc chạy thận thường quy như trước khi xảy ra sự cố.
Là một trong những bệnh nhân nặng nhất phải điều trị ở khoa hồi sức tích cực của Bệnh viện Bạch Mai, đến nay khi có quyết định được xuất viện, ông Lê Văn Tiến không giấu nổi niềm vui mừng khi bản thân vừa trải qua một biến cố thập tử nhất sinh và chuẩn bị được trở về bên cạnh gia đình. Lúc đầu thì mình cũng hoảng loạn đấy.
Giờ dần bình thường hồi phục rồi. Ra ngoài Bạch Mai này các bác sĩ và tận tình cứu chữa cho các bệnh nhân thì bây giờ nó đã ổn định dần. Cả 10 bệnh nhân khi xuất viện đều trong tình trạng sức khỏe hồi phục, ổn định. Các bệnh nhân được Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ hoàn toàn viện phí và sẽ tiếp tục được lọc máu chu kỳ tại khoa thận nhân tạo Bệnh viện Bạch Mai.
Hiện hơn 100 bệnh nhân đang chạy thận định kỳ tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình cũng đã được chuyển về Hà Nội. Tuy nhiên, để tạo điều kiện cho người bệnh hạn chế đi lại vất vả, Bộ Y tế cũng đã có phương án hỗ trợ. Bộ Y tế sẽ giúp cho.
Khoa tại Hòa Bình vừa qua là một sự cố nghiêm trọng và hy hữu khi cùng một lúc 18 bệnh nhân đang chạy thận nhân tạo đã bị sốc phản vệ, đã có 8 bệnh nhân tử vong.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Y tế, Bệnh viện Bạch Mai đã phản ứng rất nhanh, kịp thời, phối hợp và hỗ trợ với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Huy động tất cả phương tiện tốt nhất, nhân lực giỏi nhất cho việc cứu chữa nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại về người.
Và đáng mừng là cả 10 bệnh nhân được đưa về bệnh viện Bạch Mai đều đã được cứu sống.